Bắt đầu từ ngày mai ngày 14 tháng 7, Hà Nội sẽ triển khai 22 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ lớn.
Cùng với các đường ngang ngõ tắt, đường nhánh, bến thủy nội địa ra vào thành phố.
Và các bến tàu, bến xe liên tỉnh, thời gian hoạt động là 24 trên 24 giờ.
Theo đó, Công an thành phố Hà Nội sẽ chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tổ chức các chốt trực cố định tại các bến tàu, bến xe liên tỉnh, các chốt trực lưu động.
Tại các tuyến đường cửa ngõ ra vào thủ đô để kiểm soát toàn bộ lưu lượng phương tiện.
Vận tải hành khách. Các chốt trực bao gồm các lực lượng công an, quân đội, thanh tra giao thông.
Y tế dân phòng của các quận huyện thị xã. Tại các chốt trực, người dân về Hà Nội.
Kê khai y tế, đo thân nhiệt, kiểm tra việc chấp hành quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Có thể xét nghiệm nhanh covid mười chín trong trường hợp nghi ngờ, khử trùng trường hợp cần thiết.
Trong thời gian dịch bệnh COVID-19 bùng phát mạnh ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Nhiều bậc cha mẹ không cho trẻ đi tiêm phòng vaccine đúng lịch vì lo lắng là dịch bệnh.
Lây lan. Bỏ tiêm hoặc là trì hoãn tiêm chủng sẽ có những nguy cơ mắc bệnh như thế nào?
Loại vaccine nào cần phải tiêm ngay trong mùa hè này? Đây là những vấn đề chắc hẳn nhiều bậc.
Phụ huynh còn chưa nắm rõ và câu trả lời sẽ có ngay trong phóng sự ngay dưới đây.
Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Nhi Trung ương những ngày gần đây đã tiếp nhận một số trường.
Hợp trẻ mắc viêm não bị biến chứng nặng, theo khai thác tiền sử từ gia đình, các bệnh nhi đều.
Trên 5 tuổi và chưa tiêm nhắc lại mũi vaccine viêm não Nhật Bản nào từ sau 2 tuổi. Cái di chứng sau khi các bé mắc viêm não Nhật Bản thì khả năng hồi phục nó cũng khó, và đấy cũng mới chỉ là cái di chứng ở thời điểm ra viện. Còn nếu mà theo dõi lâu dài hơn, ví dụ như 6 tháng, 1 năm, 2 năm sau thì tôi tin chắc rằng cái tỷ lệ di chứng nó sẽ còn cao hơn, chứ không phải là ở cái khoảng.
Tại các trung tâm tiêm chủng, số lượng trẻ đến tiêm giảm đáng kể. Hầu hết các phụ huynh đưa.
Trẻ đi tiêm đều có tâm lý lo ngại dịch bệnh lây lan. Do dịch bệnh nên là bé nhà em đã lỡ mũi tiêm này khoảng.

Theo các chuyên gia y tế, việc tiêm vaccine không đủ liều cũng gây ra tình trạng không đủ lượng kháng nguyên để kích thích cơ thể.
Tạo miễn dịch đầy đủ. Do đó, để phòng bệnh đạt hiệu quả tối ưu, phụ huynh cần đưa trẻ đi tiêm.
Bổ sung hoặc tiêm nhắc lại các mũi vaccine có chỉ định tiêm nhắc theo khuyến cáo của chương trình.
Tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Các cơ sở tiêm chủng cũng phải thực hiện tất cả các biện pháp phòng chống dịch bệnh.

Pháp phòng chống dịch Covid-19 cho nó tốt, đặc biệt là vấn đề 5K đấy. Bên cạnh đó, trong thời điểm dịch bệnh Covid-19 như hiện nay, phụ huynh vẫn nên đưa con đi tiêm vaccine đúng lịch. Việc trì hoãn lịch tiêm.
Có thể làm tăng nguy cơ mắc bệnh đã được loại trừ hoặc khiến các bệnh truyền nhiễm, bội nhiễm như cúm, sởi, thủy đậu, viêm họng, viêm phổi, viêm não trở nên nặng hơn và khó điều trị hơn.

Vì vậy, tiêm chủng đầy đủ là một cách tăng cường sức đề kháng hiệu quả với trẻ. Cha mẹ cần lưu ý khi đưa trẻ đi tiêm phòng tuân thủ đúng những khuyến cáo của Bộ Y tế như đeo khẩu trang đúng cách, rửa tay thường xuyên bằng dung dịch sát khuẩn. Ngoài ra, các phụ huynh luôn cập nhật thông tin đúng đủ về chủng COVID-19 để bảo vệ bản thân và gia đình.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Công an tỉnh Điện Biên vừa.
Lập chiến công xuất sắc triệt phá chuyên án ma túy.
Thu giữ 60 bánh heroin.
Cụ thể vào hồi 6 giờ sáng.
Ngày hôm nay tại khu vực bản Na Khoang.
Xã Mường Nhà, huyện Điện Biên.
Tổ công tác do công an huyện Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, phòng kỹ thuật nghiệp vụ.
Công an tỉnh, đội phòng chống ma túy.
Cục Hải quan tỉnh, Ban Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Và công an xã Mường Nhà.
Bắt quả tang hai đối tượng về hành vi.
Mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Vừ A Dua.
Và Hạ Anu cùng chú tại bản.
Pha Thanh, xã Mường Nhà, huyện Điện Biên.
Vật chứng thu giữ là 60 bánh heroin.
Hai xe máy cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận.
Đã mua số ma túy trên tại khu vực.
Biên giới Việt Lào, đang trên đường đi tiêu thụ.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Trong khi đó tại Hải Phòng.
Công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện.
Bắt giữ ba đối tượng vận chuyển số lượng lớn.
Ma túy từ các tỉnh miền Trung về địa bàn.
Thành phố để tiêu thụ.
Vào hồi 9 h 30 phút ngày hôm nay.
Tại khu vực chân cầu Nghìn thuộc.
Địa bàn xã An Hòa, huyện Vĩnh Bảo.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Phối hợp cùng các đơn vị chức năng phát hiện.
Bắt giữ ba đối tượng gồm Phạm Văn Toàn.
Trú tại phường Cửa Nam thành phố Hải Phòng.
Lê Thành Trung chú tại thành phố Vinh.
Tỉnh Nghệ An và Nguyễn Duy Điển.
Trú tại Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại hiện trường hơn 5 kg ma túy đá.
Tại cơ quan công an bước đầu.
Các đối tượng đã khai nhận.
Hành vi phạm tội của mình.
Các giải bóng đá lớn luôn là niềm mong chờ.
Của người hâm mộ, nhưng đây cũng là cơ hội.
Gia tăng hoạt động của các đối tượng tội phạm cờ bạc.
Khi giải vô địch bóng đá châu Âu Euro.
Diễn ra cho đến khi kết thúc.
Thì hàng loạt đường dây cá độ vừa bị triệt phá.
Mới đây, phòng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Đà Nẵng triệt phá một đường dây.
Tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Quy mô lớn với số tiền đánh bạc.
Lên tới 2,1 triệu đô la Mỹ.
Gần trăm cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của Bộ Công an và Công an thành phố.
Đã tiến hành vây giáp bắt khẩn cấp.
Kẻ chủ mưu trong đường dây này.
Cụ thể, công an đã bắt giữ.
Và khám xét khẩn cấp nhà của bốn kẻ chủ mưu.
Gồm Nguyễn Anh Tùng 37 tuổi.
Đặng Ngọc Thịnh, 37 tuổi.
Phan Trường Thanh, 46 tuổi.
Và Vũ Quang Hiển, 38 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Đà Nẵng.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Tổ chức ghi cá độ từ tháng 2 năm 2020 cho tới nay.
Trong đó Nguyễn Anh Tùng.
Sử dụng trang mạng cá độ Supermaster 8U8A.
Có giá trị 500.000 đô la Mỹ.
Quy ước mỗi đô là 10.000 đồng.
tương đương là khoảng 5 tỷ đồng.
Để tổ chức cá độ.
Ngoài ra Tùng chia nhỏ con mạng của mình.
Cho các đại lý cùng tham gia ghi cá độ.
Với các hình thức keno tài xỉu.
Cứ mỗi khi diễn ra các giải đấu bóng đá lớn.
Đường dây này còn tự nâng mức cá độ.
Từ 20.000 đồng cho đến 30.000 đồng.
Đô la Mỹ để thu hút người chơi.
Bước đầu, ban chuyên án xác định.
Số tiền tổ chức đánh bạc tổng cộng.
Từ ngày 1 tháng 4 cho tới nay.
Lên tới gần 2,2 triệu đô la Mỹ.
Tương đương 55 tỷ đồng.
Thu hút khoảng gần 41 lượt người tham gia.
Thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Công an thành phố đang tiến hành mở rộng chuyên án.
Truy bắt các đối tượng có liên quan khác.
Một ổ nhóm bốn đối tượng câu kết với nhau.
Dàn dựng kịch bản để trộm cắp tài sản.
Của các lái xe trên đường vừa bị công an thành phố.
Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc triệt phá.
Không chỉ dàn dựng kịch bản công phu.
Quá trình thực hiện hành vi phạm tội.
Các đối tượng còn rất manh động.
Mang theo dao, hung khí nguy hiểm.
Để sẵn sàng chống trả khi bị phát hiện.
Ngày 3 tháng 7 năm 2021.
Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nhận được đơn trình báo của anh Lê Văn Trình.
Ở huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Về việc khoảng 9 giờ 30 phút.
Ngày 3 tháng 7 năm hai nghìn.
Anh Chỉnh đang điều khiển xe ô tô.
Đi từ Hà Nội về Vĩnh Phúc.
Đến trục đường khu đô thị Mê Linh.
Thuộc địa bàn thành phố Phúc Yên.
Thì bị bốn đối tượng nam giới giả danh công an.
Giàn cảnh trộm cắp 12 triệu đồng.
Và nhiều giấy tờ tùy thân để trong cabin ô tô.
Vào cuộc điều tra, công an thành phố Phúc Yên.
Làm rõ thủ phạm gây án là bốn đối tượng.
Gồm Phạm Tuấn Đạt, Nguyễn Đức Chiến.
Lại Quốc Việt và Vũ Hành Tùy.
Đều ở thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Công an thành phố Phúc Yên đã bắt giữ.
Ba đối tượng Đạt, Chiến, Việt.
Còn Vũ Hành Tùy hiện đang bỏ trốn.
Đây là các đối tượng đều đã có nhiều tiền án.
Tiền sự về nhiều tội danh khác nhau.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận.
Đối tượng mà chúng nhắm tới để trộm cắp tài sản.
Là tài xế xe tải, xe con đi một mình.
Thủ đoạn là chia cặp hai đối tượng.
Ngụy trang bằng cách ăn mặc lịch sự.
Giả danh là công an đang làm nhiệm vụ.
Để yêu cầu lái xe dừng lại làm việc.
Lấy cớ nói chuyện với lái xe nhằm đánh lạc hướng.
Tạo điều kiện cho hai đối tượng còn lại.
Trộm cắp tài sản trên xe ô tô.
Chúng tôi phân công nhau là hai đi trên đường đấy.
Nếu mà cứ gặp cái xe có một người lái.
Thì hai người này nên coi như tìm mọi cách.
Để cho lái xe đỗ lại và đi phía sau.
Thì khi cabin nó không có ai.
Thì hai người lên phía trước mở cửa cabin.
Có tài sản thì lấy.
Điều đáng nói, trên địa bàn các tỉnh Thái Bình, Hà Nam, Hải Dương, Hưng Yên.
Cũng xảy ra một số vụ trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn tương tự.
Hình ảnh ghi nhận về các đối tượng gây án.
Có đặc điểm nhận dạng giống với nhóm đối tượng.
Vừa bị công an thành phố Phúc Yên bắt giữ.
Công an thành phố Phúc Yên đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng Phạm Tuấn Đạt, Nguyễn Đức Chiến, Lại Quốc Việt.
Qua vụ án trên, cơ quan công an khuyến cáo người dân.
Cần cẩn trọng với thủ đoạn giả danh lực lượng công an.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Hiện nay thì có rất nhiều đối tượng.
Giả danh là ngành tư pháp.
hoặc là lực lượng chức năng đặc biệt là trong đó có lực lượng công an
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Các đối tượng như trong vụ việc lần này.
Thì đối tượng đã giả danh ngành công an.
Đi thực hiện nhiệm vụ để nhằm đánh lạc hướng lái xe.
Để cho các đồng phạm của mình, các đối tượng.
Đồng bọn của mình để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Chúng tôi lưu ý rằng đối với lực lượng công an.
Khi thực hiện nhiệm vụ, đặc biệt là khi dừng xe.
Đến làm việc với lái xe thì lực lượng công an là.
Liên hệ với lái xe trực tiếp ở nhà.
Hoặc là tại cơ quan nơi lái xe làm việc.
Hoặc trong một số trường hợp đặc biệt.
Mà cần dừng lái xe ở trên đường để.
Thực hiện nhiệm vụ thì lực lượng công an chúng tôi.
Sẽ thứ nhất là đối với những trường hợp.
Bình thường thì anh em chúng tôi sẽ mặc.
Quân phục do ngành cấp và có thẻ ngành.
và một số trường hợp đặc biệt thì anh em chúng tôi đi làm
Được mặc thường phục thì sẽ có thẻ thẻ ngành.
Hoặc là những giấy tờ do ngành cấp.
Để chứng minh là chúng tôi là lực lượng công an.
Vì vậy khi mà người dân ấy, cần chú ý là.
Khi mà có những người người ta dừng xe.
Mình như thế, lấy danh nghĩa là lực lượng công an.
Tuy nhiên mà khi yêu cầu cần yêu cầu xuất trình.
Những giấy tờ liên quan đến ngành mà họ không xuất trình được.
Thì người dân cần lưu ý.
Ngay đó là những đối tượng để lợi dụng.
Để thực hiện hành vi phạm tội. Trong trường hợp này.
Thì những người chúng ta cần phải thứ nhất là như.
Đặc biệt lái xe phải ghi nhớ đặc điểm.
Của đối tượng này. Nếu trong trường hợp mà cần chụp ảnh được.
Thì chúng ta cần chụp ảnh lại và báo lại cho lực lượng.
Chức năng nơi gần nhất để tiến hành xác minh.
Và các đối tượng, và thứ hai là tránh.
Gây ra những hậu quả như việc trộm cắp.
Tài sản như vụ việc nêu trên.
Hiện công an thành phố Phúc Yên đang khẩn trương.
Truy bắt đối tượng Vũ Hành Tùy.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 13 tháng 7.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Phan Huy Anh Vũ cho biết.
Trong 24 giờ qua, toàn tỉnh đã ghi nhận.
Thêm 88 ca mắc mới Covid-19.
Trong đó thì thành phố Biên Hòa có 62 ca.
Chủ yếu là ở phường Tân Biên.
Với 42 ca.
Còn lại là rải rác ở các phường khác.
Của thành phố đều đã ghi nhận.
Ca dương tính với Covid-19.
Tính đến nay.
Toàn tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận
bốn trăm tám mươi bảy ca dương tính với covid mười chín
Trong đó thành phố Biên Hòa là địa phương.
Có số ca dương tính nhiều nhất với 189 ca.
Tiếp đến là huyện Thống Nhất.
106 ca.
Tập trung ở bốn.
Xã đang được phong tỏa.
Huyện Nhân Trạch là 60 ca.
Tập trung ở xã Long Tân.
Các ca dương mới đa số đã được ghi nhận.
Trong các khu phong tỏa tại thành phố Biên Hòa.
Và huyện Nhân Trạch.
Đã phát hiện có ca dương tính tại nhiều doanh nghiệp.
Ở thành phố Biên Hòa, huyện Trắng Bom, huyện Vĩnh Cửu.
Dự báo những ngày tới.
Đồng Nai sẽ còn nhiều ca dương tính.
Trong đối tượng tiểu thương, người làm việc.
Trong các khu chợ, nhà trọ, doanh nghiệp và cộng đồng.
Nơi bùng phát dịch và các trường hợp F1.
Do đó tỉnh sẽ tăng cường xét nghiệm tầm soát nhanh.
Trên diện rộng, vận động 100% doanh nghiệp.
Xét nghiệm sàng lọc cho người lao động.
Tiếp tục chuẩn bị thêm các khu cách ly.
Để ứng phó với tình huống xấu hơn có thể xảy ra.
Cũng trong sáng nay, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang.
Đã ra thông báo khẩn phong tỏa tạm thời.
Toàn bộ bệnh viện sau khi phát hiện.
Trường hợp nhiễm Covid-19 vào tối qua.
Những ca dương tính mới với Covid 19 là.
Bệnh nhân, người nuôi bệnh đang điều trị tại bệnh viện.
Tiến hành truy vết, bước đầu xác định 38 trường hợp.
F1 là bác sĩ, nhân viên y tế và người nuôi bệnh.
Hiện bệnh viện vẫn đang tiếp tục rà soát.
Xét nghiệm sàng lọc tất cả các bác sĩ, nhân viên, người bệnh.
Người thăm nuôi có đến đây từ ngày 30 tháng.
Sở Y tế Kiên Giang vừa có công văn hỏa tốc.
Tạm ngưng chuyển bệnh nhân đến và khám bệnh ngoại trú.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Theo đó, kể từ ngày hôm nay 13 tháng 7.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang.
Chỉ tiếp nhận người bệnh cấp cứu vượt khả năng điều trị.
Của các cơ sở khám bệnh chữa bệnh tuyến dưới.
Tạm ngưng tiếp nhận người bệnh đến khám ngoại trú.
Cho đến khi có thông báo mới.
Người bệnh đến khám ngoại trú tạm thời.
Do Bệnh viện Đa khoa Tư nhân Bình An, Trung tâm Y tế.
Thành phố Rạch Giá và các phòng khám đa khoa tư nhân.
Trên địa bàn thực hiện.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang khẩn trương bố trí.
Nơi khám bệnh tạm thời.
Tại Bệnh viện Ung bướu tỉnh Kiên Giang.
Cơ sở ở bệnh viện đa khoa cũ.
Để tiếp nhận người bệnh đến khám ngoại trú.
Vào ngày mai 14 tháng 7.
Trước tình trạng ùn ứ tập trung đông người.
Tại các chốt kiểm soát dịch Covid mười chín.
Liên quận trên địa bàn tp hcm.
Các ngành chức năng đã tổ chức lại lực lượng.
Điều tiết từ xa và cũng như là bỏ.
Các chốt phụ và tiến hành tuần tra.
Để xử lý vi phạm theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Theo đó, để giảm ủng tắc.
Tại các chốt kiểm soát tạo sự thông thoáng.
Cho việc đi lại của người dân.
Nhiều giải pháp đã được cơ quan chức năng triển khai.
Trong đó có việc bố trí lại chốt kiểm soát.
Cảnh sát giao thông phân luồng từ xa.
Giãn cách lưu lượng qua các tuyến đường khác.
Để tránh ủng ứ vào giờ cao điểm.
Để mà xử lý cái nguyên nhân.
Xảy ra kẹt xe.
Là thứ nhất là chúng ta sẽ tăng cường.
Thêm một số lực lượng.
Ở cái chốt Nguyễn Kiệm để chúng ta giải quyết.
Cái trường hợp mà đông xe.
Mà khi mà người dân mà tham gia quá đông.
Thứ hai nữa là chúng ta sẽ.
Huy động lực lượng tuần tra kiểm soát.
Ở cái chốt ngay chỗ.
Ngõ 6 Gò Vấp để đồng.
Kiểm soát và phân luồng.
Phân hướng cho các loại phương tiện.
Đi vào đường Nguyễn Văn Nghi.
Để nhằm giảm tải cho đường Nguyễn Kiệm.
Đồng thời tại giao lộ.
Phan Văn Trị Nguyễn Oanh cũng thành lập.
Một tổ công tác để kiểm soát.
Và phân luồng những loại phương tiện.
Đi vào đường Nguyễn Kiệm.
Trước đó tại khung giờ cao điểm sáng và chiều.
Một số chốt kiểm soát đã xảy ra.
Tình trạng ung tắc do lượng người và phương tiện.
Đổ về quá đông gây khó khăn cho lực lượng.
Chức năng và tiềm ẩn nguy cơ.
Lây nhiễm chéo.
Sau khi tổ chức lại các chốt.
Điểm nóng về ủng ứ giao thông trên địa bàn quận Gò Vấp.
Đã không còn, các tuyến đường thông thoáng.
Việc đi lại của người dân thuận lợi.
Và không còn nguy cơ lây nhiễm chéo.
Tại các chốt kiểm soát.
sáng ngày mười ba tháng bảy
Sáng ngày 13 tháng 7.
Toàn bộ 266 chốt giám sát người lưu thông.
Giữa các quận huyện của tp hcm được giải tỏa.
Công an tp hcm.
Chỉ đạo cơ quan chức năng địa phương.
Chuyển từ đứng chốt kiểm soát sang tuần tra kiểm soát.
Xử lý lưu động trường hợp vi phạm trên đường.
riêng mười hai chốt trạm kiểm soát phòng chống dịch
Covid 19 tại các cơ ngõ thành phố.
Vẫn được duy trì.
Cũng trong sáng nay, các quận trong địa bàn thành phố.
Đã thực hiện công tác tuần tra lưu động tuyên truyền.
Xử lý các vi phạm.
Và trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16.
Mọi người dân phải tuân thủ nghiêm.
Các quy định về phòng chống dịch và sau.
Và sau đây là ghi nhận tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Là một trong những phường trọng điểm.
Ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Như các địa phương khác.
Trước khi chính thức vào thời gian giãn cách.
Phường Võ Thị Sáu cũng đã khẳng định quyết tâm rất cao.
Trong kiềm chế, ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh.
Xác định việc chăm lo bảo vệ tính mạng, sức khỏe.
An toàn của người dân là trên hết.
Trong đó, công tác tuyên truyền, xử lý vi phạm.
Được đánh giá là chìa khóa.
Trong công tác ngăn chặn dịch bệnh lần này.
Không chỉ ở các tuyến phố.
Tổ tuần tra còn đi từng ngõ hẻm.
Để tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Mặt khác, nhận thấy những sự nguy hiểm.
Và những hệ lụy khó khăn.
mà dịch Covid-19 đem lại.
Hầu hết người dân tại tp hcm đều ý thức được.
Mà chấp hành tốt 5K của Bộ Y tế.
Và tuân thủ các quy định.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Phường đã chủ động xây dựng kế hoạch và.
Và thông báo.
Gửi cho tới các doanh nghiệp, đơn vị.
Và người dân trên địa bàn.
Để nghiêm túc thực hiện.
Các cái tinh thần.
Của cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì cũng đã đồng loạt triển khai.
Các phương án về bảo vệ địa bàn.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm tra.
Và nhắc nhở.
Trước hết là nhắc nhở và sau đó là xử lý.
Qua cái công tác kiểm tra.
Đi vào khu dân cư, đi vào các hẻm.
Nhỏ, khu dân cư.
Nhận xét của tôi thì thấy là.
Ý thức người dân về công tác.
Phòng chống dịch là cũng tốt.
Kỳ vọng là sau 15 ngày này.
Thì cái tình trạng dịch này nó được thuyên giảm bớt.
Cho tất cả các.
Các anh em phục vụ trong công tác chống dịch.
Giống như ủy ban, các cơ sở ban ngành.
Đã phối hợp kịp thời.
Cho cái dịch mình sớm kết thúc sớm.
Để người dân an tâm.
Công tác cũng như công việc.
Cuộc sống nó bình ổn là như bình thường.
Người là lao động tự do.
Trong nhóm này.
Thì được hỗ trợ một ngày vậy là 50.000 đồng.
Thì tính là tròn tháng.
Là khoảng 1.500.000 cho một người.
Còn riêng cái lao động ngừng việc, hoãn việc.
Ở từng doanh nghiệp mà không hưởng lương.
Là khoảng 80.000 người.
Trong đó trong khu công nghiệp, khu chế xuất là khoảng.
Là 4.000.
Còn lại là ở là các doanh nghiệp.
Là trú đóng ở trên địa bàn các quận huyện.
Thì hỗ trợ cho 1 triệu 8.
Trăm ngàn đồng cho một lao động.
Trong thời gian một tháng giãn cách.
Rồi lao động mà chấm dứt hợp đồng lao động.
Nhưng không đủ điều kiện hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Thì cũng được 1,8 triệu.
Với khẩu hiệu chống dịch như chống giặc.
Của chính quyền các cấp và ý thức của người dân thành phố.
Hy vọng sau 15 ngày cách ly toàn thành phố.
Dịch Covid 19 sẽ được kiểm soát đẩy lùi.
Kính thưa quý vị, việc tổ chức phiên chợ không đồng giữa lúc dịch bệnh Covid-19.
Cho nhiều người có hoàn cảnh khó khăn.
Là một việc làm hết sức ý nghĩa và nhân văn.
Tuy nhiên thì do công tác tổ chức tuyên truyền.
Cho người dân chưa đảm bảo.
Nên đã để xảy ra tình trạng người dân tụ tập đông người.
Và tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm.
Cũng như là lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Theo kế hoạch, phiên chợ không đồng.
Được tổ chức thành 12 phiên vào mỗi sáng thứ bảy hàng tuần.
Từ 8 giờ đến 12 giờ trưa.
Nhằm hỗ trợ cho những hộ nghèo, cận nghèo.
Khó khăn về kinh tế do bị ảnh hưởng dịch Covid 19.
Mỗi phiên chợ được tổ chức cho 300 hộ.
Mỗi hộ sẽ được cấp một phiếu mua hàng.
Mệnh giá 300.000 đồng.
Bao gồm gạo, mì gói, gia vị, rau củ quả tươi sống.
Ngoài những hộ được xếp có phiếu tham gia chợ không đồng.
Phiên chợ còn tổ chức cho những người quan tâm vào chợ mua sắm.
Tự chọn các loại rau củ quả, trái cây, các loại bánh.
Với mệnh giá mỗi người.
Chỉ được mua khoảng không quá 50 đồng.
Và chỉ được chọn mua một đợt.
Tuy vậy, ngay từ đầu giờ sáng.
Rất đông bà con chen chúc tại khu vực tổ chức phiên chợ.
Khiến việc giãn cách sát khuẩn, phòng chống dịch bệnh.
Hầu như không thể thực hiện được.
Chỉ sau vài tiếng hoạt động.
Các cơ quan chức năng tỉnh Kiên Giang.
Đã chỉ đạo giải tán phiên chợ.
Trong thời điểm dịch Covid 19 diễn biến phức tạp.
Phiên chợ không đồng với biển người chen lấn như sáng nay.
Sẽ tăng thêm nguy cơ dịch bệnh bùng phát.
trước tình hình dịch bệnh covid mười chín
Đang diễn ra ngày càng phức tạp.
Thì công an tỉnh Bình Thuận.
Đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục tập trung cao hơn và quyết liệt.
Và hiệu quả hơn trong công việc lãnh đạo.
Chỉ đạo cũng như là triển khai các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh.
Trong đó thì chú trọng việc đảm bảo là phải an toàn.
Cũng như là không để dịch bệnh lây lan.
Trong các cơ sở giam giữ trên địa bàn tỉnh.
Tại nhà tạm giữ công an thành phố Phan Thiết.
Trong những ngày này khá vắng vẻ.
Chỉ có lực lượng của đội cảnh sát. Toàn mà không báo gì hết.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Đang làm việc thường trực.
Và quản lý công tác giam giữ.
Do tình hình diễn biến phức tạp.
Của bệnh.

Nhà tạm giữ chúng tôi đã triển khai.
Quyết liệt các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh.
Cho cán bộ cũng như là.
Cho người tạm giam, tạm giữ phạm nhân.
Cụ thể các cái việc chúng tôi đã làm.
Công tác là 5K.
Thường xuyên là chỉ đạo cho cán bộ chiến sĩ.
Quan tâm tới công tác là vệ sinh phòng dịch.
Trong quá trình thực hiện công tác chuyên môn.
Cũng như là trong cái quá trình là.
Thực hiện các chỉ đạo của lãnh đạo cấp trên.
Đặc biệt nhất là công tác.
Theo dõi cái diễn biến sức khỏe.
Của người tạm giam tạm giữ.
Chúng tôi luôn quan tâm là hàng đầu.
Nhà tạm giữ công an thành phố Phan Thiết.
Luôn chú trọng đến tình hình sức khỏe của.
Đặc biệt đối với can phạm nhân.
Mắc các bệnh mãn tính, bệnh truyền nhiễm.
Sức khỏe yếu, dễ mắc bệnh.
Nên các cán bộ y tế phải đặc biệt quan tâm.
Đến họ hơn, thường xuyên hơn.
Đối với cán bộ chiến sĩ.
ra vào nhà tạm giữ đều tuân thủ.
Chặt chẽ các yêu cầu về phòng dịch.
Làm tốt công tác vệ sinh môi trường khu vực trại.
Và nơi ở, nơi làm việc của cán bộ.
Chiến sĩ và các buồng giam.
Bố trí đầy đủ nước rửa tay khô, xà phòng.
Ở tất cả các vị trí bếp nấu ăn.
Cổng trại, nhà vệ sinh.
Đội ngũ y tế chú trọng trong việc bố trí.
Các trang thiết bị y tế cần thiết.
Cho việc phòng chống dịch trong nhà tạm giữ.
Ngoài ra, để thực hiện nghiêm các quy trình.
Phòng chống dịch Covid 19 khi tiếp nhận.
Can phạm nhân mới, đơn vị thực hiện đúng.
Quy trình phòng chống dịch và phải cách ly.
Theo quy định.
Đối với người tạm giữ tạm giam.
Mới vào nhà tạm giữ thì yêu cầu.
Phải có phiếu xét nghiệm.
Covid âm tính.
Thì mới được đưa vào nhà tạm giữ.
Sau đó sẽ sàng lọc.
Các yếu tố dịch tễ.
Phân loại bố trí giam giữ.
Giam riêng thực hiện cách ly.
Theo quy định.
Bên cạnh đó thì cũng đảm bảo.
Chế độ sức khỏe.
Cho can phạm nhân thì.
Nhà tạm giữ cũng thường xuyên quan tâm.
Tới chế độ ăn của.
Người tạm giữ tạm giam.
Đối với điều tra viên, cán bộ điều tra.
Và những người tham gia tố tụng khác. Khi.
Tại nhà tạm giữ đều chấp hành nghiêm.
Quy định phòng chống dịch.
Cán bộ chiến sĩ khi làm việc luôn giữ đúng khoảng cách.
Thực hiện nghiêm quy trình 5K.
Và hạn chế đi ra ngoài khu vực trại.
trước tình hình dịch covid mười chín
Đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Đơn vị dừng ngay việc thăm gặp, ký gửi.
Đảm bảo các quy định về công tác phòng chống dịch.
Tại bếp nấu ăn cho can phạm nhân.
Thực phẩm sẽ được phân loại.
Được kiểm tra chặt chẽ.
và luôn đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong công tác.
Trực thăm tiếp nuôi.
Chúng tôi đã áp dụng các biện pháp phòng dịch tối đa.
Là dừng mọi hoạt động thăm đất nuôi.
Đối với người tạm giữ tạm giam.
Và các phạm nhân không nhận quà thăm nuôi.
Không giải quyết gặp mặt.
Chỉ giải quyết nhận tiền lưu ký.
Thông qua đường bưu điện.
Các cán bộ viện kiểm sát, tòa án.
Cũng như điều tra viên.
Tới làm việc thì chúng tôi yêu cầu.
Là họ phối hợp tuân thủ.
Biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Là rửa tay sát khuẩn.
Kiểm tra thân nhiệt, đeo khẩu trang y tế.
Và giữ khoảng cách.
Trong quá trình lấy lời khai.
Đối với các đối tượng tạm giữ tạm giam.
Chúng tạm giữ là chấp hành đủ.
Tốt mọi mặt.
Không vi phạm nội quy.
Cơ sở giam giữ.
Tụi em luôn luôn chấp hành.
Em đội tự giác đây.
Trong mùa dịch này cán bộ cũng quản giáo cũng đôn đốc.
Đeo khẩu trang, vệ sinh chung.
Thường rửa tay khai khuẩn.
Trong thời gian mà dịch bệnh.
Với sự nỗ lực chung tay.
Cùng với các lực lượng trong công an tỉnh Bình Thuận.
Cán bộ chiến sĩ làm công tác quản lý.
Can phạm nhân luôn chủ động.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm trước nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt là làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Mục tiêu cao nhất là đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Không để dịch bệnh.
Xâm nhập vào các cơ sở giam giữ.
Bắt đầu từ ngày mai ngày 14 tháng 7.
Hà Nội sẽ triển khai 22 chốt kiểm soát.
Tại các cửa ngõ lớn.
Cùng với các đường ngang, ngõ tắt, đường nhánh.
Bến thủy nội địa ra vào thành phố.
Và các bến tàu, bến xe liên tỉnh.
Thời gian hoạt động 24 trên 24 giờ.
Theo đó, Công an thành phố Hà Nội.
Sẽ chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tổ chức các chốt trực cố định.
Tại các bến tàu, bến xe liên tỉnh.
Các chốt trực lưu động tại các tuyến đường.
Cửa ngõ ra vào thủ đô để kiểm soát.
Toàn bộ lưu lượng phương tiện vận tải hành khách.
Các chốt trực bao gồm các lực lượng.
Công an, quân đội, thanh tra giao thông.
Y tế dân phòng của các quận huyện thị xã.
Tại các chốt trực, người dân về Hà Nội.
Kê khai y tế, đo thân nhiệt, kiểm tra.
Việc chấp hành quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Có thể xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Trong trường hợp nghi ngờ khử trùng.
Trường hợp cần thiết.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước tình trạng ùn ứ tập trung đông người.
Tại các chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Liên quận trên địa bàn thành phố.
Ngành chức năng đã tổ chức lại lực lượng.
Điều tiết từ xa, bỏ các chốt phụ.
Và tuần tra để xử lý vi phạm theo.
Chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, để giảm.
Un tắc tại các chốt kiểm soát tạo sự.
Thông thoáng cho việc đi lại của người dân.
Nhiều giải pháp đã được cơ quan chức năng triển khai.
Trong đó có việc bố trí lại chốt kiểm soát.
Cảnh sát giao thông phân luồng từ xa.
Giãn cách lưu lượng qua các tuyến đường khác.
Để tránh ủn ứ vào giờ cao điểm.
Vào sáng ngày hôm nay, toàn bộ
Chốt giám sát người lưu thông giữa.
Các quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh đã được giải tỏa.
Công an tp Hồ Chí Minh chỉ đạo.
Cơ quan chức năng địa phương chuyển từ.
Đứng chốt kiểm soát sang tuần tra kiểm soát.
Xử lý lưu động trường hợp vi phạm trên đường.
Riêng 12 chốt trạm kiểm soát.
Phòng chống dịch COVID-19 tại các cửa ngõ thành phố.
Vẫn được tiếp tục duy trì.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Vừa tạm giữ hình sự 8 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua hình thức cá độ bóng đá với số tiền cá độ.
Lên đến trên 200 tỷ đồng. Qua công tác nắm.
Công an quận Lê Trân phát hiện đường dây tổ chức.
Đánh bạc và đánh bạc qua hệ thống trang web.
Quốc tế bóng88com.
Quy mô lớn theo 4 cấp độ.
Là siêu tổng, tổng đại lý, đại lý.
Và con bạc. Với sự tham gia.
Của nhiều người và hoạt động mạnh trong thời gian.
Diễn ra giải vô địch bóng đá châu Âu.
Công an quận Lê Trân phối hợp cùng với.
Các đơn vị nghiệp vụ đồng loạt đột kích.
Bắt giữ 12 đối tượng tại địa bàn các quận.
Lê Trân Hải An, huyện Kiến Thụy.
Và Thủy Nguyên. Qua điều tra ban đầu.
Công an xác định các đối tượng đã sử dụng.
Trang web quốc tế bóng88.com.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc với tổng số.
Tiền trên 200 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ, công an quận.
Lê Trân đã tạm giữ hình sự 8 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tiếp tục thực hiện đợt cao điểm tấn công.
Trấn áp các loại tội phạm, công an tỉnh Điện Biên.
Vừa lập chiến công xuất sắc triệt phá.
Chuyên án ma túy thu giữ 60 bánh heroin.
Cụ thể vào hồi 6 giờ sáng ngày hôm nay tại khu vực.
Bản Na Khoang, xã Mường Nhà, huyện Điện Biên.
Tổ công tác do công an huyện Điện Biên.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy, phòng kỹ thuật.
Nghiệp vụ công an tỉnh, đội phòng chống ma túy.
Cục Hải quan tỉnh, Ban Chỉ huy Bộ đội Biên.
Phòng tỉnh và công an xã Mường Nhà.
Bắt quả tang hai đối tượng về hành vi.
Mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là.
Vừ A Dua và Hạ A Nu cùng chú tại.
Bản Pha Thanh, xã Mường Nhà, huyện Điện Biên.
Vật chứng thu giữ là 60 bánh heroin.
Hai xe máy cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận.
Đã mua số ma túy trên tại khu vực.
Biên giới Việt Lào.
Đang trên đường đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.